Do ảnh hưởng của mưa lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai gây thiệt hại nhiều hoa màu và tài sản của người dân, ước tính thiệt hại trên 5 tỷ đồng.
Theo số liệu thống kê, toàn tỉnh Lào Cai có gần 170 ha lúa và hoa màu bị ngập úng, trong đó có 10 ha bị thiệt hại trên 70%, 2,8 ha diện tích mặt nước nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Ngay sau khi nước rút, chính quyền các địa phương bị thiệt hại đã huy động lực lượng cùng người dân tiến hành dọn dẹp, khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, mưa lớn cũng làm 22 hộ dân đã phải di chuyển đến nơi an toàn, ba nhà bị nước lũ cuốn trôi, ba nhà bị cô lập.
Một số tuyến đường giao thông, công trình thủy lợi bị hư hỏng. Trên quốc lộ 4D và quốc lộ 279 có 32 điểm sạt ta luy dương với hơn 4.000 mét khối đất đá.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục công tác khắc phục hậu quả mưa lũ, nhanh chóng ổn định đời sống và sản xuất cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng ra công điện khẩn, chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp cùng nhân dân chủ động các biện pháp phòng chống thiên tai và ứng phó với mưa lũ.